các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gay gắt. Còn tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ, cường độ nắng yếu hơn với mức nhiệt cao nhất ngày mai ở mức là 31 đến 34 độ.
Ở Trung Bộ, các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Phú Yên thì nắng nóng cũng sẽ tiếp tục diễn ra trên diện rộng.
Với mức nhiệt trưa chiều mai đạt ở ngưỡng là 36 ba mươi 39 độ.
Tại các tỉnh vùng núi phía Tây thì có những điểm nhiệt độ lên tới mức là 39 41 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Người dân cần hết sức đề phòng với tình trạng khô nóng có thể gây tăng nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Hay là nhu cầu sử dụng điện tăng cao có thể khiến quá tải điện, gây cháy nổ hỏa hoạn.
Các tỉnh thành còn lại từ Khánh Hòa đến khu vực Ninh Thuận ở Bình Thuận, mức nhiệt dễ chịu hơn, trưa chiều chỉ ở mức là 32 đến 35 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh thành Nam Bộ vẫn phổ biến có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì tại cả hai khu vực này đều có nắng nóng với mức nhiệt độ ngày đêm tại Tây Nguyên là 22 đến 35 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 24 đến 35 độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng.
Đến với thời tiết trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa phổ biến là không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nam đến đông nam ở mức cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là 26 ba mươi 33 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa thì có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, không mưa, trưa chiều trời nắng, gió đông nam đến nam ở mức cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 26 đến.
34 độ.